Nhiều diện tích rừng phòng hộ ở huyện miền núi Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đang bị xóa sổ từng ngày.
Tình trạng này kéo dài nhiều năm liền và diễn ra ngang nhiên trước sự bất lực của cơ quan chức năng.
Công tác quản lý bị buông lỏng nên tình trạng này không chỉ kéo dài mà còn với mật độ ngày càng tăng.
Phản ánh sau đây do phóng viên của Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Đây là những diện tích rừng phòng hộ thuộc tiểu khu 366 ở xã Sơn Liên, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng trăm cây rừng tự nhiên bị đốn hạ bởi các vết cắt cũ mới xen lẫn.
Nhiều thân cây lớn nằm ngổn ngang trên đỉnh núi.
Một số cây bị đốt cháy nham nhở, nằm la liệt, một số bị cưa dở dang.
Rừng phòng hộ tiểu khu 366 có tổng diện tích trên 800 hectare.
Hiện có hai khu vực bị chặt phá, gần 8.000 m2 rừng gần hồ chứa nước núi Ngang bị đốn hạ.
M hai rừng giáp danh cũng trong tình trạng tương tự.
Hơn 11.000 m² rừng bị phá hoại nằm trên đỉnh núi hoặc giữa rừng của các tiểu khu nên nhìn từ bên ngoài khó có thể phát hiện thảm cảnh tàn nát của rừng phòng hộ. Đặc biệt là về đời sống của nhân dân rất là khó khăn. Thứ nhất là về cái đất sản xuất, cho nên là dẫn.
Sau khi phát hiện vụ việc, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra hiện trường rừng phòng hộ bị tàn phá.
Bước đầu xác định số diện tích rừng bị phá là rừng gỗ tự nhiên, hiện trạng rừng phục hồi.
Cơ quan chức năng đã phát hiện hai đối tượng phá rừng phòng hộ và đang tiến hành các bước điều tra tiếp theo.
Rừng phòng hộ núi Ngang do Ban Quản lý rừng phòng hộ khu Đông Ba Tơ trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ngãi quản lý, do buông lỏng quản lý.
Tình trạng này kéo dài từ nhiều năm qua với mật độ ngày càng gia tăng. Chúng tôi cũng xác định rồi, riêng ngành kiểm lâm là quán triệt rất là sau cái chuyện này. Thế mà ở đâu mà có phá rừng, ở đâu mà có mất rừng thì đó là kiểm lâm địa bàn cũng như là hạt trưởng kiểm lâm phải chịu trách nhiệm trước chi cục trưởng. Còn cái mức độ như thế nào là tùy theo mức độ để mà xử lý.